Sáng ngày 25 tháng 10, triển lãm và hội nghị quốc tế chuyên ngành thủy sản Việt Nam năm 2015.
Đã được khai mạc tại thành phố Cần Thơ.
Triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 25 tháng 10 năm 2017 đến ngày 27 tháng 10 năm 2017.
Tại Trung tâm Hội chợ Triển lãm Quốc tế Cần Thơ, thu hút hơn 120 đơn vị.
Đến từ 20 quốc gia trên thế giới về ngành thủy sản.
Aquaculture Việt Nam 2017 mang đến một chuỗi giá trị thủy sản toàn diện.
Từ thức ăn, dinh dưỡng, sức khỏe, con giống đến các thiết bị sản xuất.
Chế biến xuất khẩu trong ngành thủy sản.
Bên cạnh đó, còn diễn ra các chuỗi sự kiện như hội thảo chuyên ngành nuôi trồng thủy sản.
Của chuyên gia quy tính đầu ngành trong nước và trên thế giới.
Cùng hoạt động triển lãm giới thiệu sản phẩm công nghệ tiên tiến.
Của các doanh nghiệp hàng đầu ở khu vực ASEAN.
Sẽ mang đến cơ hội quý giá để giao lưu, kết nối doanh nghiệp trong nước và ngoài nước.